Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, dẫn đầu đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với tỉnh Bến Tre, kiểm tra kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Bến Tre trong thực hiện năm dân vận chính quyền hai nghìn.
Từ năm 2014, Bến Tre đã xây dựng phương châm tốt trong giải quyết quan hệ giữa chính quyền và nhân dân.
Xây dựng bộ tiêu chí đánh giá và thực hiện rất bài bản.
Đồng chí Trương Thị Mai chỉ đạo trong thời gian tới, tỉnh Bến Tre cần chú trọng quan tâm đến các vấn đề như tiếp tục tạo sự chuyển biến về nhận thức.
Trách nhiệm của cán bộ công chức, viên chức, mà đặc biệt là người đứng đầu, luôn luôn lấy cuộc sống, sự hài lòng của người dân là trọng tâm.
Tạo không gian để các tổ chức chính trị xã hội, nhân dân tham gia đóng góp trong công tác dân vận.
Tiếp tục làm tốt công tác tiếp dân, đối thoại, giải quyết đơn thư khiếu nại, chủ động không để xảy ra các điểm nóng trên địa bàn tỉnh.